Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam.
Hiroshi Fukada đến chào từ biệt trước khi kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đại sứ Fukada bày tỏ cảm ơn Đảng và Chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện và hỗ trợ để đại sứ hoàn thành tốt trọng trách trong nhiệm kỳ của mình tại Việt Nam.
Đại sứ khẳng định chính phủ Nhật Bản đặc biệt coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Mong muốn tiếp tục thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển toàn diện, tăng cường quan hệ chính trị ngoại giao.
Trao đổi trên kênh đảng và đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực.
Đại sứ nhấn mạnh Nhật Bản sẽ tiếp tục phối hợp với Việt Nam trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định, phát triển và thịnh vượng của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao những đóng góp của đại sứ Fukada trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đối với việc phát triển toàn diện và thực chất quan hệ Việt Nhật thời gian qua.
Khẳng định Việt Nam coi Nhật Bản là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài.
Đồng chí mong muốn hai bên nỗ lực thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Nhất là trong chuyến thăm chính thức Nhật Bản của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tháng 9 năm 2015.
Đồng chí nhấn mạnh hai bên cần tiếp tục tăng cường phối hợp trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Vì sự phát triển bền vững của mỗi nước và lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển trong khu vực cũng như trên thế giới.